Tại di tích Hoàng Thành Thăng Long đã diễn ra lễ khai mạc Hội sách Hà Nội lần thứ 5 với chủ đề Sách và Công nghệ số.
Với 120 gian hàng của các đơn vị xuất bản, phát hành hàng đầu của Hà Nội và cả nước.
Hội sách là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng thủ đô.
Hội sách Hà Nội là một không gian mang đậm dấu ấn văn hóa và ý nghĩa phục vụ nhân dân.
Là nơi giao lưu và quảng bá thương hiệu của các đơn vị xuất bản của thủ đô, của cả nước và quốc tế.
Mỗi năm hội sách mang một chủ đề ý nghĩa.
Năm nay, Hội sách Hà Nội lần thứ 5 với chủ đề Sách và Công nghệ số sẽ mang đến nhiều trải nghiệm thú vị, mới mẻ, sáng tạo. Với cái sản phẩm công nghệ số, nó cũng sẽ liên quan đến sách, đến phần nội dung thì Thái Học Book có mang đến những cái thứ nhất là audiobook, nó là một dạng số hóa nội dung sách để cho bạn đọc có thể tiếp cận với nội dung sách được tốt hơn, và thêm vào đó thì sẽ mang đến một cái sản phẩm gọi là máy đọc sách.
Thì như chúng ta đều biết thì với cái xã hội hiện đại ngày nay thì mọi người di chuyển rất là nhiều.
Và việc mang một cái cuốn sách giấy đi theo mình thì nó sẽ khá là khó khăn.
Chính vì vậy mà chúng tôi đã tập trung vào những cái sản phẩm máy đọc sách.
Và cập nhật những cái nội dung, những cái cuốn sách hay nhất, những cuốn sách được mọi người quan tâm nhất.
Với chủ đề sách và công nghệ số, điểm nhấn của hội sách là không gian trưng bày sách công nghệ số.
Tập trung trưng bày, giới thiệu các sản phẩm sáng tạo, các công nghệ tích hợp giữa sách giấy truyền thống.
Và ứng dụng trên thiết bị thông minh, sách công nghệ, sách điện tử, sách audio.
Như trải nghiệm ứng dụng công nghệ tương tác AR phục vụ đọc sách báo, giới thiệu và trải nghiệm thiết bị đọc sách điện tử Bbox.
Qua đó, độc giả sẽ hiểu thêm về vai trò của công nghệ số trong việc phát triển sách hiện nay.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi tham gia một cái hội chợ sách, bởi vì chủ đề lần này là sách và công nghệ.
Thì chúng tôi cũng mang đến đây một cái sản phẩm mà vừa phục vụ các bạn đọc, những người mà yêu sách.
Cũng là phục vụ những cái người mà mong muốn trải nghiệm những cái sản phẩm công nghệ và chúng tôi kết hợp nó thành hai trong một.
Tôi thấy là rất tiện ích, tiện thích cho những người già mà mắt nhìn kém hoặc nhìn không rõ.
Thì rất chất lợi. Cái thứ hai là giọng đọc thì rất truyền cảm, âm thanh rõ nét và dễ nghe.
Trong khuôn khổ Hội sách Hà Nội lần thứ 5, diễn ra nhiều chương trình giao lưu ý nghĩa.

Khai mạc là cuộc trò chuyện với chủ đề Cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Hội sách Hà Nội diễn ra từ nay đến hết ngày 7 tháng 10 tại di sản Hoàng thành Thăng Long.